Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Liên quan đến sai phạm xảy ra tại dự án khu dân cư Nọc Nạng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các bị can có liên quan.
Công an tỉnh đã khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Xuân Hiền, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn Việt Hà về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Việt Trung, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Phúc về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Văn Phượng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Giá Rai, nay là thị xã Giá Rai.
Nguyễn Văn Trận, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Giá Rai về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Thanh Lẹ, nguyên Phó trưởng phòng Kinh tế và Hạ tầng huyện Giá Rai về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trong quá trình điều tra xác minh vụ án, các sai phạm liên quan đến quá trình đầu tư xây dựng tại dự án khu dân cư Nọc Nạng.
Đã được cơ quan giám định xác định tổng giá trị thiệt hại của nhà nước hơn 45,2 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ 4 đối tượng mua bán trái phép chất ma túy có sử dụng vũ khí nóng.
Theo đó, vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 14 tháng 1, tại bản Đửa, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an huyện Tương Dương đồng chủ trì phối hợp với công an huyện Anh Sơn tổ chức triển khai đồng bộ 5 tổ công tác, đồng loạt bắt giữ 4 đối tượng.
Gồm Vi Xuân Hoài, sinh năm 1954, là đối tượng chủ mưu cầm đầu, Lô Thị Tuyết, sinh năm 1962, Vi Thị Nhung, sinh năm 1993 và Kha Văn Minh, sinh năm 1977. Cơ quan chức năng thu giữ 20 gam heroin, 3 khẩu súng, trong đó.

Và 3.000 viên ma túy tổng hợp.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, Công an huyện Thạch Thành cũng vừa điều tra làm rõ và bắt quả tang đối tượng Trần Thị Liên, sinh năm 1979.
Ở thị trấn Kim Tân, huyện Thạch Thành đang có hành vi giao dịch mua bán súng săn, đạn trì.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở và nơi cất giấu tăng vật của Liên, lực lượng công an đã thu giữ hơn 36.000 viên đạn trì.
Loại đạn súng hơi, súng săn, một thước ngắm.
Lò xo súng, hai ống ngắm, 36 vòng tròn cao su, hai đồng hồ đo khí và một số linh phụ kiện súng.
Mở rộng điều tra, công an huyện Thạch Thành đã phối hợp với công an thành phố Thanh Hóa.
Tiến hành khám xét nơi ở của Lê Thị Xuân sinh năm 1990 ở phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Thu giữ tại kiosk và nhà của Xuân 86 kg đạn trì, loại đạn súng hơi, súng săn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ năm 2022 cho đến khi bị bắt.
Liên đã liên hệ và mua súng săn, đạn trì.
Các linh kiện súng của Xuân về bán lại cho những người có nhu cầu trên địa bàn huyện.
Sau khi đặt hàng, Xuân sẽ căn cứ đơn hàng để đóng gói và gửi xe khách về Thạch Thành cho Liên.
Hiện công an huyện Thạch Thành đã khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự đối với Trần Thị Liên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thông tin về các vụ buôn bán vận chuyển pháo nổ và thuốc nổ trái phép sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Ngày 12 tháng 1, Công an huyện Quảng Trạch phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Thủy đang.
Bốn hộp pháo nổ loại 49 quả, khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Thủy, đối tượng tự nguyện giao nộp 4 hộp pháo.
Đồng thời hai đối tượng khác được Thủy bán pháo cũng đã tự nguyện giao nộp 20 kg pháo nổ.
Mở rộng chuyên án, công an huyện Quảng Trạch đấu tranh làm rõ hành vi buôn bán pháo của Võ Trung Hiếu và Nguyễn Đăng Hướng.
Đều trú tại huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng chức năng thu được 6 hộp pháo nổ trọng lượng 10 kg và 16 kg tinh thể rắn màu xám được các đối tượng khai là thuốc nổ.
Đã liên tiếp phát hiện hai vụ, khởi tố bắt giữ ba đối tượng về hành vi tàng trữ hàng cấm, thu giữ hơn 34 kg pháo nổ. Em mua bao giờ nó có được giảm giá không nhỉ?
Ngày 15 tháng 1 tại thôn Thiết Trụ, xã Bình Minh, tổ công tác công an huyện Khoái Châu bắt quả tang Vũ Văn Thiện.
Đang có hành vi tàng trữ pháo hoa nổ với tổng khối lượng 14,6 kg.
Trước đó vào ngày 9 tháng 1, tại địa phận thôn Yên Lịch, xã Dân Tiến, tổ công tác phát hiện một người dân mang theo một bao tải dứa màu xanh.
Bên trong chứa gần 19 kg pháo nổ các loại.
Điều tra, cơ quan công an xác định số pháo trên của Nguyễn Văn Huệ, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Và Nguyễn Đăng Lâm, chú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Huệ đã nhờ người dân trên xách hộ mà không nói bên trong là pháo nổ.
Thưa quý vị, cứ vào thời điểm Tết Nguyên đán thì không ít thanh thiếu niên, các em học sinh.
Mặc dù đã được các cơ quan chức năng, nhà trường tuyên truyền.
Thế nhưng một số em học sinh vẫn lén lút lên mạng xã hội để học cách chế tạo pháo.
Và mua các vật dụng về để tự chế thành pháo nổ.
Đây không chỉ là việc làm rất nguy hiểm, nguy cơ gây ra tai nạn thương tâm.
Mà còn là hành vi vi phạm pháp luật.
Tại Hà Nam, ngày 7 tháng 1, Công an huyện Kim Bảng phát hiện nhóm 9 thiếu niên.
Là học sinh của một số trường trung học cơ sở trên địa bàn có hành vi tự chế pháo nổ.
Tại cơ quan công an, nhóm học sinh này khai đã xem trên mạng xã hội cách thức tự chế pháo nổ.
Sau đó mua thuốc pháo trên mạng rồi tự cuốn giấy làm quả pháo để đốt.
Đặc biệt, trước đó vào ngày 2 tháng 1, một em học sinh lớp 9.
Trường trung học cơ sở trên địa bàn Hà Nam do học cách tự chế pháo nổ đã bị thương nặng. Cháu lên mạng và tìm hỏi pháo, cháu đã mua và bây giờ đã bị pháo phủ vào mặt và tay cháu đã bị nặng và mặt cũng bị nặng. Khi lên bác sĩ thì bác sĩ đã khám cho cháu và mong sau khi kỳ của cháu thì mong các bạn không.
Được mua bán pháo linh tinh trên mạng sau dịp Tết này. Để hạn chế thấp nhất tình trạng tự chế, tàng trữ, sử dụng, mua bán, vận chuyển trái phép pháo nổ.
Cũng như ngăn ngừa hậu quả xảy ra, thời gian qua thực hiện.
để hạn chế thấp nhất tình trạng tự chế tàng chữ sử dụng mua bán vận chuyển trái phép pháo nổ
để hạn chế thấp nhất tình trạng tự chế tàng chữ sử dụng mua bán vận chuyển trái pháo nổ
Địa bàn tỉnh nói chung, nói riêng và cũng như là trên địa bàn toàn quốc rất nhiều vụ đã xảy ra tai nạn rất thương tâm về tính mạng sức khỏe của các cháu. Tự chế, tàng trữ, sử dụng, mua bán, vận chuyển trái phép pháo nổ.

Hệ quả từ những tai nạn về pháo, đặc biệt là pháo nổ tự chế đã xảy ra.
Không chỉ để lại hậu quả đau lòng cho chính nạn nhân mà còn biến họ thành gánh nặng cho gia đình, xã hội.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, nói không với các hành vi sản xuất, mua bán, vận chuyển và sử dụng trái phép pháo nổ.
Góp phần để một cái Tết thật sự bình yên, hạnh phúc tới mọi người, mọi nhà.
Thưa quý vị, vụ ba thợ lặn mất tích sau tiếng nổ kinh hoàng trên sông Cửa Lớn ở Cà Mau.
Lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy một số mảnh thi thể của các nạn nhân.
Liên quan đến vụ việc trên, theo camera an ninh tại một nhà dân ghi lại sau tiếng nổ lớn.
Thì toàn bộ cửa kính của gia đình này bị bể nát dù cách hiện trường hàng trăm mét.
Trước đó vào sáng ngày 17 tháng 1, ba thợ lặn cùng chú tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Điều khiển vỏ lãi đến sông Cửa Lớn, đoạn chảy qua xã Tân Ân Tây, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau để lặn tìm kiếm phế liệu.
Cho đến 9 giờ 30 phút cùng ngày, người dân nghe tiếng nổ rất lớn phát ra tại khu vực trên.
Nhưng không thấy các thợ lặn đâu nên trình báo cơ quan chức năng.
Tiếp nhận thông tin, cơ quan chức năng huyện Ngọc Hiển và Nam Căn nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tìm kiếm các nạn nhân và điều tra nguyên nhân vụ nổ.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đàm Thị Thủy, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Vũ Thị Kim Nhung, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Khắc Thành, sinh năm 1953, hộ khẩu thường trú tại số nhà 28 phố Đức Sơn, thị trấn Bút Sơn, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trần Thị Hải, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ.
Xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.